Trong những ngày qua, đã có hàng nghìn con vịt giống nhập lậu bị các cơ quan chức năng khu vực cửa khẩu Chi Ma, tỉnh Lạng Sơn tiêu hủy.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn đang diễn ra phức tạp khi lực lượng chức năng lại phát hiện bắt giữ một lô gia cầm thịt sẵn nhập lậu mới.
Kg vịt thịt sẵn không phải là số lượng quá lớn.
Song, trong bối cảnh mà cúm Ah7N9 vẫn diễn biến phức tạp tại Trung Quốc, thì vụ việc này không chỉ cho thấy tình hình chống buôn lậu gia cầm còn phức tạp.
Mà thêm một lần nữa khẳng định về nguy cơ cao loại virus này xâm nhập vào Việt Nam.

Công an và hải quan. Khác với cửa khẩu Chi Ma, cửa khẩu Tân Thanh có lượng giao thương hàng hóa nông sản lớn nhất trên tuyến biên giới Lạng Sơn. Dù nông sản qua đây chủ yếu là.
Tuy nhiên không loại trừ khả năng những sản phẩm chăn nuôi có thể được trà trộn.
Do đó, những ngày này, các lực lượng chức năng chuyên ngành cũng đang tăng cường kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Trong cái dịp hiện nay phía nước bạn đang có cái dịch cúm H7N9.
Thì Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7 cũng họp tất cả cán bộ kiểm dịch thực vật của các trạm.
Và chỉ đạo là anh em trong quá trình tác nghiệp, nếu phát hiện thấy có gia cầm nhập lậu, sống hoặc là chết.
Thì đều báo cáo với các cơ quan ban ngành để phối hợp xử lý.
Đối với những xe nông sản này, nếu như thông thường chỉ được lấy mẫu kiểm tra nhanh dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Hay vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, một vài lô ngẫu nhiên.
Thì nay lực lượng chức năng tiến hành kiểm soát chặt chẽ hơn đối với từng xe hàng.
Chúng tôi luôn luôn tăng cường và để kiểm tra kiểm soát tất cả những cái đường mòn lối tắt.
Hai bên cánh gà cũng như qua cửa khẩu chính.
Tuy nhiên tại cửa khẩu Tân Thanh đây thì chưa xảy ra bất kể một cái trường hợp nào, chưa phát sinh.
Trường hợp nào nhập khẩu những cái mặt hàng như là gia súc gia cầm cũng như là thịt và phụ phẩm gia súc gia cầm.
Trong bối cảnh các tuyến biên giới đang căng mình phòng chống nguy cơ lây lan dịch H7N9 từ Trung Quốc.
Việc vẫn tiếp tục phát hiện những lô gia cầm nhập lậu thực sự là tín hiệu đáng lo ngại.